Xin kính chào quý vị và các bạn.
Ngày mai ngày 28 tháng 5, mưa trên khu vực tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm dần.
Chỉ còn xuất hiện vài nơi với lượng không đáng kể.
Do mưa giảm nên nền nhiệt độ trên khu vực sẽ tăng dần.
Giao động ở mức là 23 ba mươi bốn độ, chỉ một vài nơi là vượt ngưỡng 34 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới thì mưa cũng có xu hướng giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Cùng với đó nền nhiệt độ tại đây sẽ tăng dần.
Cao nhất trong 3 ngày tới ở mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Nhìn chung thời tiết tại miền Bắc trong những ngày đầu tuần sau sẽ có nắng nóng trở lại.
Quý vị và các bạn cần có những biện pháp bảo vệ sức khỏe cũng như là sử dụng điện một cách hợp lý và hiệu quả.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày hôm nay.
Cũng như là thời đoạn 3 ngày tới cũng nằm trong xu thế là giảm mưa.
Do mưa giảm nhường chỗ cho nắng nhiều nên mức nhiệt trong khu vực này sẽ tăng dần.
Có nơi xảy ra nắng nóng với mức nhiệt ngày đêm ở mức là 25 ba mươi sáu độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, do chịu ảnh hưởng của giải mây rông phía Nam.
Nên vào thời điểm chiều tối có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Trong cơn dông đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày tại đây vẫn có nắng với mức nhiệt giao động ở mức là 24 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Tại vùng cao Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam hoạt động có xu hướng gia tăng về cường độ.
Nên mưa rào và rông sẽ xảy ra ở diện rộng vào lúc chiều tối, cục bộ có nơi mưa to.
Ban ngày tại đây thì sẽ vẫn còn nắng gián đoạn với nền nhiệt độ ngày đêm ở mức là 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây về lúc chiều tối cũng có mưa rông nhiều nơi.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to.
Mưa lớn có khả năng gây tình trạng ngập úng trên các cung đường trũng thấp.
Quý vị nên lưu ý lộ trình di chuyển.
Thời tiết vào ban ngày tại Nam Bộ sẽ vẫn còn nắng gián đoạn, do đó.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây tiếp tục giao động ở mức là 30 đến 33 độ.